Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến tham dự chương trình Xuân yêu thương, Tết cho bệnh nhi ung thư nghèo.
Chương trình do Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày mai tươi sáng và Bệnh viện Nhi Trung ương phối hợp tổ chức.
Nói chuyện với đội ngũ lãnh đạo y bác sĩ của Bệnh viện Nhi Trung ương.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng và mong muốn bệnh viện sẽ tiếp tục phát triển hơn nữa.
Xứng đáng là đơn vị đầu ngành của hệ thống nhi khoa toàn quốc.
Cung cấp dịch vụ khám, điều trị, chăm sóc người bệnh một cách toàn diện, chuyên nghiệp và chất lượng cao nhất.
Để đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng cao của nhân dân.
Trở thành địa chỉ tin cậy, người bạn đồng hành thân thiết của thầy thuốc và người dân.
Đến thăm và tặng quà các bệnh nhi ung thư nghèo tại các giường bệnh.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ xúc động khi trong không khí của mùa xuân đến.
Mang tới những ước mong về những điều tốt đẹp may mắn.
Từng người dân và các cháu thiếu nhi cả nước đang háo hức đón chờ Tết cổ truyền của dân tộc.
Thì cũng còn biết bao bệnh nhi mang trong mình căn bệnh ung thư.
Đang phải chống chọi từng ngày từng giờ tại bệnh viện nơi đây.
Chủ tịch Quốc hội đã ân cần động viên các bệnh nhi và gia đình các cháu.
Cố gắng vượt lên khó khăn, giữ vững tinh thần lạc quan.
Để cùng các con chiến thắng bệnh tật, dần phục hồi sức khỏe.